Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về tái cơ cấu và xử lý nợ xấu của hệ thống tín dụng.
Đã chủ trì cuộc họp với ban chỉ đạo để nghe kết quả thực hiện nghị quyết số 42 và 1058 của Chính phủ.
Đề ra những tồn tại bất cập trong thực hiện các nghị quyết này, đồng thời có định hướng và biện pháp giải quyết.
Sau 3 năm đi vào thực thi đề án tái cơ cấu và xử lý nợ xấu của hệ thống tín dụng đã đạt được những kết quả rất quan trọng.
Hệ thống tín dụng ở Việt Nam đã có chuyển biến tích cực, quy mô, năng lực tài chính tăng mạnh, đạt 12,6 triệu tỷ đồng.
Bằng 1,5 lần so với năm 2016. Vốn sở hữu tăng 50%, cho vay đạt 8 triệu tỷ đồng, tăng 60%.
Chất lượng tín dụng được cải thiện, tỷ lệ nợ xấu giảm, thoái vốn đầu tư ngoài ngành phải xử lý chéo, đầu tư chéo được tích cực triển khai.
Tình trạng cổ đông, nhóm cổ đông lớn thao túng, chi phối cơ bản được khắc phục, toàn bộ hệ thống tín dụng được chấn chỉnh, củng cố.